Thưa quý vị, chiều nay sau 2 ngày xét xử, Tòa án Quân sự Thủ đô đã đưa ra phán quyết dành cho 7 bị cáo trong đại án Việt Á.
Hội đồng xét xử đã tuyên các mức án như sau.
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa tuyên phạt Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ các ngành kỹ thuật, kinh tế, Bộ Khoa học và Công nghệ 15 năm tù.
Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, phó giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y, 12 năm tù.
Tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng có 4 bị cáo bị phạt từ 4 đến 7 năm tù.
Bị cáo Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á bị tuyên phạt 25 năm tù vì hai tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.